Khi người dân tại các thành phố lớn đổ về quê ăn Tết.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa bắt đối tượng Tạ Văn Hải.
Sinh năm 1964, trú tại khóm 3 phường 1 thành phố Cà Mau.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, Tạ Văn Hải thường xuyên dùng sim khuyến mãi.
Gọi đe dọa uy hiếp tinh thần ông Trần Văn Toàn.
Bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hồ Chí Minh.
Cho rằng có người thuê Hải để gây thương tích đối với ông Toàn.
Nếu đưa 20 triệu đồng đưa cho Hải thì sẽ bỏ qua.
Nhận được đơn trình báo của nạn nhân.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Hải đang nhận tiền trong quán cà phê.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn trú tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Trần Thanh Tuấn rủ Nguyễn Trí Trung.
Đi cướp giật dây chuyền.
Khi đến ấp 3 Tân Kiều, huyện Tháp Mười.
Phát hiện bà Lê Kim Anh đang bế cháu đi ngoài đường.
Trên người có đeo sợi dây chuyền.
Hai đối tượng đã cướp sợi dây chuyền 5 chỉ vàng 18K trị giá 16 triệu đồng.
Sau khi cướp giật tài sản thì bị quần chúng nhân dân bắt giữ.
Đối tượng Tuấn, riêng Trung bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện công an huyện đang truy bắt đối tượng Trung để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại km 19 quốc lộ 39B, địa phận xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Tổ công tác thuộc công an huyện Tiền Hải kiểm tra ô tô khách biển kiểm soát 17K.
Thu giữ 15 kg pháo.
Chủ xe là Trần Quốc Túy, chú ở thôn Quân Bắc Đình, xã Vân Trường, huyện Tiền Hải.
Lái xe là Nguyễn Hữu Tình, điều khiển hướng đi từ huyện Tiền Hải lên tỉnh Thái Nguyên.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên 15 bánh pháo, trọng lượng là 15 kg.
Ngay sau đó, lực lượng công an huyện phối hợp với ban công an xã Vân Trường.
Vận động Nguyễn Thị Ánh là vợ của Trần Quốc Túy.
Tự giác giao nộp gần 8 kg pháo và 0,8 kg ngòi pháo.
Chuẩn bị mua sắm đón Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016 thì lực lượng cảnh sát kinh tế.
Vẫn đang âm thầm và quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm buôn lậu và gian lận thương mại.
Với một nỗ lực là và quyết tâm cao nhất, đó là mang mùa xuân bình yên đến với mọi nhà.
Ghi nhận sau đây được thực hiện tại địa bàn thành phố Yên Bái.
Một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị bắt giữ tại kho hàng nhà bà Phạm Thị Duyên.
Ở thôn Yên Minh, xã Minh Bảo, thành phố Yên Bái.
Để bắt giữ thành công số hàng hóa này, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đã phải mật phục nhiều ngày trong điều kiện thời tiết hết sức khắc nghiệt.
Diễn biến tội phạm trong tình hình thời gian vừa qua thì nó cũng có nhiều cái diễn biến nó phức tạp hơn.
Phương thức thủ đoạn nó tinh vi hơn nhằm che giấu sự kiểm tra, kiểm soát.
Của lực lượng chức năng. Đội cảnh sát kinh tế cũng đã chủ động phối hợp với các lực lượng như là quản lý thị trường, cảnh sát giao thông, thuế.
Để phát hiện, xử lý các hoạt động vi phạm.
Sau hơn một tháng thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an toàn dịp trước, trong và sau Tết.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái đã tổ chức kiểm tra, phát hiện và xử lý 7 vụ.
Với 7 đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại.
Xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu hàng hóa trị giá.
Trên 70 triệu đồng.
Tuy nhiên, quá trình đấu tranh với loại tội phạm này cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Đối tượng hoạt động tinh vi hơn, ví dụ như là việc thay đổi thời gian di chuyển của đối tượng.
Vào ban đêm hoặc là sáng sớm.
Việc thứ hai đó là việc ngụy trang hàng hóa, vận chuyển hàng hóa.
Để tiêu thụ của đối tượng thì được ngụy trang bằng nhiều hình thức tinh vi.
Ví dụ như là trong các khoang chứa bí mật.
Rồi các đồ dùng của đối tượng.
Việc thứ ba là việc sử dụng hóa đơn quay vòng.
Cũng gây khó khăn trong quá trình điều tra xác minh và xử lý.
Mặc dù chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2018.
Tuy nhiên, để bảo vệ người tiêu dùng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Yên Bái.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý kịp thời những vi phạm.
Gắn với đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Để góp phần bình ổn thị trường trong dịp Tết Nguyên đán năm 2020.
Giá ga sẽ tiếp tục giảm hơn 20.000 đồng một bình 12 kg từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 2.
Thông tin này vừa được các doanh nghiệp đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Như vậy chỉ trong 2 tháng qua, ga đã giảm giá hai lần liên tiếp.
Với mức giảm khoảng 51.000 đồng một bình 12 kg.
Theo các công ty ga, nguyên nhân là giá ga thế giới giao theo hợp đồng.
Trong tháng 2 năm 2016 vừa được công bố.
Xuống mức trung bình là 300 đô la Mỹ một tấn.
Giảm 67,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 1.
Nên giá ga trong nước được điều chỉnh theo.
Cụ thể, giá ga Sài Gòn Petro SP bán lẻ tối đa.
Đến tay người tiêu dùng khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Về mức 257.000 đồng một bình 12 kg.
Giảm 20.500 đồng.
Các thương hiệu ga khác cũng có mức giảm tương tự.
Ga Petro Việt Nam 268.000 đồng một bình 12 kg.
Vtga 266.500 đồng một bình 12 kg.
Ga Petrolimex 264.500 đồng một bình 12 kg.
Vâng, đó là tín hiệu vui cho người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Thừa Thiên Huế, thị trường các mặt hàng đang rất sôi động.
Trong đó có thị trường hoa Tết.
Tuy nhiên, đằng sau vẻ sôi động đó lại là những câu chuyện mà kẻ khóc người cười.
Phóng sự sau đây sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về điều này.
Lớn nhất của Thừa Thiên Huế.
Từ chiều ngày 20 âm lịch, phong phú các loại hoa được bày bán.
Đông đúc kẻ bán người mua.
Người tiêu dùng không chỉ thoải mái.
Bởi thị trường hoa năm nay phong phú với nhiều loại.
Mà giá cả cũng chỉ bằng, thậm chí còn rẻ hơn năm ngoái.
Hoa năm nay có thể là không đắt mà lại rẻ hơn những năm trước.
Hoa năm nay về hoa mọi năm.
Thì giá nó chênh lệch giá mấy sào.
Nhưng hoa năm nay thì lượng bông nó không bằng được năm ngoái.
Vì trời thời tiết nó hơi bị lạnh.
Người tiêu dùng thoải mái, ngược lại người nông dân lại khóc dở mếu dở.
Một cặp chậu hoa cúc như thế này có giá giao động từ 6 đến 700 ngàn.
Làm một bài toán kinh tế, tiền giống, tiền công chăm bón cho mỗi cặp rơi vào khoảng 300 ngàn. Tiền.

Tiền vận chuyển, tiền thuê địa điểm đã nâng lên gần một nửa so với năm ngoái.
Như vậy, người nông dân gần như không có lãi.
Năm nay là bông thì thu nhập là nói chung giá cả là không bán như mọi năm được.
Thấp giá hơn là một phần, nói cao thì khách họ đi.
Mà thấp thì dân không, người bán hoa không có ăn.
Mà một phần rồi một phần hư hao rồi.
Năm nay mỗi người trồng 700 cặp thì chỉ còn là 200 cặp với 150.
Cặp thôi, số lượng hư là rất nhiều.
Cho nên chỉ là mà tiền lô thì càng ngày càng tăng cao.
Mỗi năm tăng, mỗi năm tăng như đi là dân bán hoa họ không chịu được nữa.
Hoa thì năm nay do thời tiết khắc nghiệt.
Người thì nói chung lại là lộ trước, người thì bị bệnh hư.
Thì làm mặt bằng thì có cao hơn năm ngoái.
Nói chung lại thì làm bỏ công làm lại lại mấy sang.
Thì giống như là mấy năm trước.
Mặt bằng là mấy năm trước là chỉ có 2,7 triệu một lô.
Bữa nay là lên là tầm 3,2 triệu.
Giá cũng như mọi năm thì giá cũng cao hơn.
Nơi mà lại lô đồ rừng cao hơn đó.
Thấy làm thì hẳn cũng có lại chứ mà lèo cao giá quá.
Mà bông lại gặp hư lên hư xuống nữa.
Cách đây hơn một tháng, những người trồng hoa ở Thừa Thiên Huế.
Cũng rơi vào tình trạng đứng ngồi không yên.
Vì hàng loạt hoa bị chết do mắc bệnh rầy lưng trắng.
Số hoa họ thu về chỉ còn một nửa so với số hoa trồng trước đó.
Tết năm nay, những người trồng hoa không thể có một cái Tết đầy đặn.
Đằng sau sự rực rỡ của thị trường hoa ngày Tết.
Làm mặn đắng những giọt nước mắt của người nông dân.
Hàng năm vào những dịp trước và sau Tết Nguyên đán.
Nhiều trường trên địa bàn vùng núi, vùng sâu, vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn.
Thường xuyên gặp phải tình trạng học sinh bỏ học dài ngày.
Để đảm bảo tỷ lệ chuyên cần.
Công tác tuyên truyền động viên đã được các thầy cô giáo.
Và chính quyền địa phương chủ động thực hiện từ trước Tết.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Lên vùng cao bám bản, dạy con chữ cho đồng bào nơi đây.
Người thầy giáo trẻ này không ngại khó ngại khổ.
Nhưng vẫn luôn băn khoăn.
Vì thực trạng các em học sinh bỏ trường, bỏ lớp.
Đặc biệt là những dịp trước và sau Tết Nguyên đán.
Ở trên này theo phong tục.
Thì là người dân ở trên này thì nghỉ Tết, ăn Tết rất sớm.
Mà ăn Tết thường kéo dài ra chứ không như ở dưới kia.
Cho nên là các em thường hay phải nghỉ, cứ nghỉ cà răng lược.
Thì cứ thì các chúng tôi thì phải chủ yếu là phải đi vận động.
Đây là khó khăn của ngành giáo dục tại hầu hết các địa phương vùng cao.
Vùng đặc biệt khó khăn trên cả nước.
Một trong những nguyên nhân chính của thực trạng này.
Chính là do quan niệm, nhận thức của nhiều bậc phụ huynh còn hạn chế.
Nhiều phong tục tập quán còn lạc hậu.
Vì vậy, công tác tuyên truyền.
Vận động học sinh ra lớp.
Được các địa phương và nhà trường đặt lên hàng đầu.
Trường cũng kết hợp với lại tổ công tác.
Rồi trưởng phó xóm.
Huy động các em.
Làm công tác tuyên truyền.
Các gia đình ký cam kết là không tảo hôn, không đi làm thuê.
Và nhà trường cũng có cái kế hoạch.
Khi sau Tết.
Cùng các thầy cô giáo.
Xuống từng hộ gia đình.
Cùng với phụ trách xóm.
Trường xóm để huy động các em.
Đi vận động các em là tương đối khó.
Bọn tôi chỉ phải tranh thủ các giờ nghỉ.
Để chúng tôi đi vận động.
Và trong đường đi vào các xóm thì thường là rất xa.
Tại vì ở xóm đây không phải là xóm nào.
Đi được xe máy đến.
Cùng với công tác vận động.
Thì các chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Cũng như sự quan tâm chia sẻ.
Của cộng đồng, các tổ chức xã hội.
Tình nguyện từ thiện vào những dịp giáp Tết.
Cũng là một động lực lớn.
Giúp giảm bớt những khó khăn vất vả.
Tạo điều kiện tốt hơn để các em đến trường.
Học tập đều đặn.
Có món quà này.
Bà sẽ sắm đồ chuẩn bị Tết.
Còn lại để sang năm sắm dụng cụ học tập.
Cho cháu đi học.
Có lạnh cũng phải động viên mấy đứa đi học.
Không bỏ học.
Với những nỗ lực của chính quyền địa phương.
Thầy cô giáo và toàn xã hội.
Hy vọng sau kỳ nghỉ Tết bên gia đình.
Những cô cậu bé học trò vùng cao.
Sẽ lên lớp đầy đủ để học con chữ.
Phấn đấu vươn lên làm giàu.
Cho mảnh đất quê hương.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy rằng bám dân bám bản.
Thực hiện bốn cùng với nhân dân.
Bằng sự am hiểu tập tục của đồng bào dân tộc mình.
Thiếu úy Sồng A Dũng.
Cán bộ đội an ninh công an huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La vẫn luôn có mặt.
Tại những địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Làm tốt vai trò của người chiến sĩ an ninh.
Giữ gìn an ninh cơ sở cho dù.
Tết Nguyên đán Bính Thân 2016 đang cận kề.
Mời quý vị cùng gặp gỡ.
Với Thiếu úy Sồng A Dũng qua phóng sự sau đây.
Hôm nay cũng giống như mọi lần.
Thiếu úy Sồng A Dũng lại đến thăm.
Gia đình anh Lê Ngọc Báo.
Ở bản Suối Quanh, xã Chiềng Xuân.
Một bản giáp biên của huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La.
Cách đây 10 năm, do tuổi trẻ nông nổi ham chơi.
Anh Báo đã sa vào con đường.
Nghiện hút ma túy.
Khiến cho cuộc sống của gia đình anh.
Rơi vào cảnh khốn khó.
Nhưng rồi, được sự quan tâm của cấp ủy.
Chính quyền địa phương và đặc biệt là đồng.
Thiếu úy Sồng A Dũng.
Cán bộ công an huyện Vân Hồ.
Đã thường xuyên đến tận nhà gặp gỡ, tuyên truyền động viên.
Anh đã quyết tâm cai nghiện.
Để làm lại cuộc đời.
Trước đây năm 2006.
Mình cũng có mất mấy năm chơi bời.
Thế qua quá trình.
Bạn bè và tất cả.
Bên xã vận động.
Mình nhìn thấy là cái.
Vấn đề chơi bời.
Về công việc của gia đình cũng như là công việc của đơn vị.
Sau đó là tôi cũng đã tiến hành là làm sao để làm tròn cái trách nhiệm của một người chiến sĩ Công an nhân dân.
Để đảm bảo giữ vững được an ninh trật tự cho bà con.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao, Thiếu úy Sồng A Dũng đã thường xuyên gặp gỡ tiếp xúc.
Và tranh thủ sự ủng hộ của già làng, trưởng bản, người có uy tín ở cơ sở.
Để phối hợp tuyên truyền vận động bà con nhân dân không tin, không nghe theo những luận điệu xuyên tạc của kẻ xấu.
Không mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, không học và truyền đạo trái pháp luật.
Chỉ trong thời gian 9 tháng được giao nhiệm vụ, anh và các lực lượng chức năng của xã Triềng Xuân.
Đã tổ chức tuyên truyền vận động tại năm bản với trên 600 hộ ký cam kết không theo truyền học đạo trái phép.
Vận động tuyên truyền người dân tự giác giao nộp vũ khí được 151 khẩu súng tự chế.
Bắt 6 vụ 9 đối tượng liên quan đến ma túy, lập hồ sơ 38 người nghiện ma túy để giáo dục tại địa phương.
Vụ tai nạn làm chị Vân chết tại chỗ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua tại tỉnh Đắk Lắk, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Về công tác đảm bảo an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2024.
Năm 2015, với những cố gắng và một số đổi mới trong việc tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông các cấp ở Đắk Lắk đã góp phần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông cho người đi đường.
Và là năm thứ.
8 liên tiếp làm giảm đáng kể cả về số vụ, số người chết và bị thương.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an chỉ đạo từ nay đến hết Tết Nguyên đán Bính Thân 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông ở Đắk Lắk cần phải đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp với các lực lượng liên quan phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, xử lý các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến đường.
Như vận chuyển buôn bán hàng lậu, hàng cấm, ma túy, thực phẩm bẩn, độc hại, vận chuyển hàng hóa.
Người không đúng quy định và những vi phạm khác nhằm góp phần giữ cho nhân dân vui đón Tết cổ truyền của dân tộc lành mạnh, an toàn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì và tỉnh đoàn.
Vừa tổ chức lễ phát động năm an toàn giao thông 2016, giao quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Và lễ hội xuân năm 2000.
Với chủ đề năm an toàn giao thông 2016 là xây dựng văn hóa giao thông.
Gắn với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ, mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm của cán bộ thực thi công vụ.
Siết chặt quản lý chất lượng các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Rà soát, lắp đặt thiết hệ thống biển báo giao thông phù hợp với quy chuẩn quốc gia.
Tại buổi lễ, Ban An toàn giao thông tỉnh đã tặng mũ bảo hiểm cho các đội thanh niên xung kích và học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đây cũng là thời điểm mà tình hình trật tự an toàn giao thông được dự báo diễn biến phức tạp.
Nguy cơ tai nạn giao thông liên quan đến phương tiện vận tải hành khách luôn tiềm ẩn.
Do vậy, nâng cao ý thức đối với tài xế xe khách trong việc chấp hành luật giao thông trong thời điểm này rất quan trọng.
Để ngăn ngừa những cái chết do tai nạn giao thông gây ra.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vào thời điểm cận Tết Nguyên đán thì nguy cơ tai nạn giao thông liên quan đến xe khách luôn thường trực.
Trên thực tế thì trong quá trình vận chuyển khách về quê đón Tết của các năm trước.
Cũng đã từng xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, cướp đi tính mạng của nhiều hành khách.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn xuất phát từ ý thức của tài xế khi chủ quan phóng nhanh vượt ẩu.
Tranh giành khách, sử dụng rượu bia, sau đó điều khiển phương tiện.
Và trong dịp vận tải khách năm nay, nếu tài xế xe khách không tự nâng cao ý thức.
Trong khi điều khiển phương tiện thì cũng sẽ khó tránh khỏi tai nạn lặp lại.
Nói chung là Tết thì Nguyên Đán là đường xá xe cộ rất đông, tham gia trên đường là rất nhiều. Là muốn tham gia trên an toàn, lái xe cho an toàn thì thứ nhất mình phải chấp hành tốc độ, thứ hai nữa là về chấp hành đúng luật lệ giao thông. Đó, nói chung là không tránh nhanh, không phóng nhanh vượt ẩu này, và quan sát kỹ trên đường. Hai nữa là không rượu bia, lúc nào mình cũng làm chủ tốc độ mới lái xe được an toàn. Hai nữa là mình phải giữ sao cho tính mạng hành khách trên xe là trên hết. Để đảm bảo an toàn giao thông trong dịp Tết, trong những ngày này,
Ngoài công tác xử lý trực tiếp các vi phạm của tài xế xe khách.
Thì lực lượng kiểm soát giao thông của tỉnh Quảng Ngãi cũng tập trung tuyên truyền.
Nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông cho đội ngũ lái phụ xe.
Các doanh nghiệp vận tải khách cũng thường xuyên tổ chức các lớp tập huấn.
Để nâng cao đạo đức tài xế, đảm bảo an toàn tài sản.
Và tính mạng hành khách khi về quê đón Tết năm mới Bính Thân 2016. Tết bây giờ anh bảo là luật lệ nghiêm lắm, là phạt mỗi một người 900.000 một người chứ có ai có dám đợi thêm đâu. Nói chung là phải chấp hành cái luật giao thông rồi, thì phải đi qua, bọn em chạy đường dài đi qua cả bao nhiêu tỉnh thành sẽ.
Cho nên là vẫn phải chấp hành quy định của pháp luật thôi. Yêu cầu các cái chủ phương tiện tăng cường kiểm tra đội ngũ lái xe, quán triệt thực hiện tốt các cái quy định về điều khiển phương tiện, cũng như trong quá trình giám sát các cái thiết bị hành trình.
Qua đó theo dõi, kiểm tra, nhắc nhở và có hình thức.
Hành khách đang mong mỏi những chuyến xe thượng lộ bình an ngày Tết.
Và sự mong mỏi ấy của hành khách chỉ có được khi chính tài xế.
Những người ngồi sau tay lái và nắm trong tay sinh mạng của hàng chục con người.
Luôn nghiêm túc, có đạo đức nghề nghiệp, biết lái xe bằng cả trái tim.